Tỉnh Phú Yên hiện có hơn 40 tàu cá của ngư dân gặp nạn trên biển.
Nhưng đến nay vẫn chưa giải quyết bảo hiểm vì vướng tính pháp lý trong đăng kiểm.
Điều đáng nói là khi bán bảo hiểm, cơ quan bảo hiểm không giải thích rõ cho ngư dân.
Về những hạn chế do quy định trước đây không còn phù hợp.
Việc không được nhận bảo hiểm tàu cá đã khiến ngư dân ở Phú Yên gặp rất nhiều khó khăn.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Theo công ty bảo hiểm Bảo Minh Phú Yên, cơ quan đăng kiểm tàu cá Phú Yên.
Quy định vùng hoạt động hạn chế 2 là tàu được phép hoạt động ở vùng biển hở.
Hạn chế cách xa bờ hoặc nơi trú ẩn an toàn không quá 50 hải lý.
Tuy nhiên, trên thực tế hầu hết các tàu cá ngư dân đủ công suất khai thác.
Thủy sản vùng biển xa bờ là hơn 200 hải lý nhưng bị hạn chế tính pháp lý.
Trong quá trình đăng kiểm nên khi xảy ra ở vùng biển ngoài hạn chế thì không thể giải quyết được. Đánh bắt nhưng mà nó rủi ro mướn đã mướn tàu vô giác là vô là họ bảo rằng là coi như ở đây là chỉ có từ là hạn chế 1, hạn chế 2, tức là anh nằm hạn chế 2, tức là từ 50 lý tới vô chứ 250 lý trở ra thì không bao giờ nó không giải quyết.
Thì cái đấy là cái quyền lợi của bà con thì là không biết nó về đâu. Chứ bây giờ như ông Nguyễn Sẻ bây giờ ở đây là coi như trắng tay rồi mà không bồi thường ổng thì thấy là gia đình ông rất là khó khăn, làm sao là ông tái sản xuất được. Theo các ngư dân phường 6 thành phố Tuy Hòa, nhà nước khuyến khích đánh bắt vùng biển xa.
Tàu cá của họ đủ sức vươn khơi hàng trăm hải lý, nhưng khi gặp tai nạn thì bị vướng hạn chế hai.
Là không quá 50 hải lý. Trong khi đó, khi bán bảo hiểm, các cơ quan bảo hiểm không giải thích.
Rõ cho ngư dân và nếu họ nhận được sự giải thích rõ ràng thì không ai mua bảo hiểm tàu cá. Bảo Minh tức là bán.

trong khi đó các ngư dân phường sáu thành phố tuy hòa nhà nước khuyến khích đánh bắt vùng biển xa

Triển nông thôn tỉnh Phú Yên, bất cập ở chỗ là tàu cá của ngư dân hiện nay không còn đánh bắt gần bờ như trước.
Đây mà hoạt động ở các vùng biển xa. Đối với các tàu cá đóng mới theo Nghị định 67 thì không hạn chế.
Không vướng mắc gì khi xảy ra tai nạn trong vùng biển Việt Nam.
Mặc dù không còn phù hợp nhưng phòng đăng kiểm thuộc Chi cục Thủy sản Phú Yên không thể sửa tiêu chuẩn quy định trên giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật tàu cá đã cấp cho ngư dân.
Mà phải chờ chính phủ ban hành quy định mới, dẫn đến nhiều ngư dân không thể tái xuất đánh bắt thủy sản và đang gặp rất nhiều khó khăn.